Tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức họp báo thông báo tình hình kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm.
Và nhiệm vụ công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi họp báo.
6 tháng đầu năm 2020, lực lượng công an nhân dân đã bám sát sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Về nhiệm vụ 6 tháng cuối năm, bên cạnh các mặt công tác, lực lượng công an sẽ tập trung bảo vệ tốt Đại hội Đảng các cấp.
Tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Cũng tại buổi họp báo, đại diện lãnh đạo các đơn vị thuộc Bộ Công an, Công an thành phố Hà Nội đã tiếp nhận.
Và giải đáp những câu hỏi của các phóng viên về các vấn đề liên quan đến tình hình an ninh trật tự hiện nay.
Đang được báo chí và dư luận xã hội quan tâm như sẽ tập trung truy bắt Bùi Quang Huy trong vụ án Nhật Cường.
Đối với vụ công ty Tenma hối lộ quan chức tỉnh Bắc Ninh, Bộ Công an cho biết đang tích cực chỉ đạo điều tra để sớm có thông tin chính thức.
Đối với vụ án ông Lê Thanh Thản, Chủ tịch Tập đoàn Mường Thanh, đại diện Công an thành phố Hà Nội cũng cho biết.
Công an Hà Nội đã khởi tố 6 bị can tội thiếu trách nhiệm, ông Thản bị khởi tố tội lừa đảo khách hàng.
Về dấu hiệu vi phạm tại nhiều địa phương mua máy xét nghiệm COVID-19 giá cao, đại diện Cục Cảnh sát Kinh tế cho biết.
Đã tham mưu Bộ Công an chỉ đạo công an các tỉnh đồng loạt vào cuộc và nay đang điều tra.